Liên quan đến vụ bắt giữ xe tải chở 895 bánh heroin tại ngã tư An Sương vào ngày 27 tháng 3.
Sau thời gian dài tiếp tục mở rộng điều tra, sáng nay, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết.
Đã phá thành công chuyên án, thu giữ thêm 446 bánh heroin.
Theo đó, Bộ Công an đã phối hợp cùng cảnh sát Đài Loan bắt ba đối tượng người Đài Loan.
Truy nã một đối tượng khác, tổng số lượng tăng vật thu giữ lên đến 1.397 bánh ma túy.
Trước đó, tối ngày 27 tháng 3, đội cảnh sát giao thông An Sương phối hợp cùng tổ công tác 363.
Phát hiện xe tải đang vận chuyển 895 bánh ma túy được cất dấu tinh vi.
Từ vụ này, ban chuyên án nhận thấy các đối tượng cầm đầu người Đài Loan vẫn tiếp tục vận chuyển ma túy.
Từ Campuchia vào Việt Nam, mượn địa bàn tp hcm làm nơi cất giấu.
Sau đó ma túy được ngụy trang trong container hàng vận chuyển đường biển đến Đài Loan.
Đến ngày 3 tháng 11, công an tiếp tục thu giữ lượng lớn tăng vật gồm 446 bánh ma túy.
Với thành tích đạt được.
Sáng nay, Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã quyết định khen thưởng 18 đơn vị tham gia phá chuyên án ma túy khủng trên.